Cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt Công an tỉnh Quảng Ninh vừa đưa thêm 35 mắt camera vào sử dụng nhằm quan sát tình hình giao thông và xử phạt vi phạm hành chính trên tuyến quốc lộ 18, đoạn từ ngã ba đường 10 thành phố Uông Bí đến phường Quang Hanh, thành phố Cẩm Phả.
Các camera phạt nguội sẽ được đưa vào triển khai thực hiện, chủ yếu tập trung xử lý các lỗi vi phạm tại nút giao thông trọng điểm, các ngã ba, ngã tư, các điểm đen có nguy cơ cao gây tai nạn giao thông.

Tỉnh Quảng Ninh đã vận hành, khai thác, sử dụng 6 camera giám sát giao thông và xử lý vi phạm.
Sau hơn một năm đưa vào khai thác sử dụng, có thể khẳng định hệ thống camera giám sát giao thông đã phát huy hiệu quả bước đầu, các lỗi vi phạm ở các điểm có lắp camera giảm hẳn, ý thức tự giác chấp hành của người dân được nâng lên rõ rệt.